Tuyến Co Sáng Cơi 5 Đá Bạc đoạn qua địa phận ấp 2 xã Trần Hợi, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau tiếp tục bị sụt lún nghiêm trọng.
Vị trí sụt lún có chiều dài khoảng 50 m, độ sâu từ 2,5 đến 3 m.
Toàn bộ mặt đường gần như bị hư hỏng nặng, không còn khả năng lưu thông phương tiện.
Trước mắt địa phương cử lực lượng xuống hiện trường bố trí rào chắn và biển cảnh báo nguy hiểm.
Sau đó sẽ báo cáo chính thức gửi Ủy ban nhân dân huyện để có giải pháp khắc phục.
Trước đó cũng trên tuyến lộ qua đoạn địa phận xã Khánh Bình Tây bị sụt lún nghiêm trọng.
Đoạn sụt lún có chiều dài hơn 30 mét và tạo thành một hố lớn.
Giao thông trên đoạn này bị chia cắt hoàn toàn.